Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay cho biết, đơn vị vừa phát hiện và ngăn chặn vụ vận chuyển trái phép 90.000 đô la Mỹ từ nước ngoài vào Việt Nam.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã phát hiện hành lý nữ hành khách quốc tịch Việt Nam nhập cảnh trên chuyến bay từ Hàn Quốc về Việt Nam vào lúc 23 giờ ngày 3 tháng 11 năm 2015 có hình ảnh nghi vấn.
Kết quả kiểm tra thực tế cho thấy, ngoài định mức hành lý theo quy định, đối tượng còn mang theo 90.000 đô la Mỹ mà không khai báo hải quan theo quy định của pháp luật.
Toàn bộ số ngoại tệ trên được gói thành nhiều cuộn nhỏ, bọc trong giấy trắng.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã hoàn tất việc lập biên bản vi phạm, tạm giữ số tang vật nói trên và phối hợp với các cơ quan chức năng để điều tra xử lý tiếp theo quy định của pháp luật.